Sự việc một căn nhà trên phố Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội bất ngờ bị đổ sập vào ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Khiến cho nhiều người rất lo ngại về những căn nhà xuống cấp quá niên hạn sử dụng tại những khu phố cổ ở Hà Nội.
Hiện nay, vấn đề cấp bách nhất là làm sao để bảo đảm an toàn cho những người dân đang sinh sống trong những ngôi nhà gần khu phố cổ này.
Theo các cơ quan chức năng thì nguyên nhân ban đầu của vụ sập ngôi nhà tại Hàng Bông được xác định là do ảnh hưởng của thời tiết.
Cùng với tuổi thọ lớn của căn nhà dẫn đến sụp đổ.
Lo ngại hơn nữa đó là hiện nay trên địa bàn quận Hoàn Kiếm tồn tại hàng trăm căn nhà xuống cấp nghiêm trọng, quá niên hạn sử dụng.
Bên cạnh đó, hầu hết những ngôi nhà này đã nằm trong kế hoạch bảo tồn nên muốn xin sửa chữa bảo dưỡng lại gặp rất nhiều khó khăn.
Trong nhà luôn ấy, dột cực kỳ người ta không cho sửa. Đấy, ở ngoài nhìn đẹp này thôi nhưng trong nhà ấy, còn dột mưa còn phải hứng chậu rồi là đủ các kiểu. Người ta mở cửa sổ ra người ta xin mãi mới được mà còn phải che mành người ta làm. Khó khăn, nhà xuống cấp sập xệ đủ các kiểu. Trải qua nhiều thập niên sử dụng, nền cốt của những ngôi nhà này đều đã xuống cấp, lại chịu thêm áp lực rất lớn khi chủ nhà.
Bất chấp thực tế, tiến hành cải tạo, cơi nới, trồng tầng lên từ 1 đến 2 tầng.
Phần lớn những công trình xây có tuổi đời đã lâu, kết cấu thì nó lại là kết cấu gạch đá thôi, cũng không phải là kiên cố, móng thì nông.
Thế cho nên là quá trình sử dụng và sửa chữa mà lại.
Thiếu đi những hồ sơ gốc ấy, cho nên là chắp vá, cho nên là những cái chất lượng những ngôi nhà ấy thì rõ ràng là nó không được an toàn.
Những cái tình huống mà sụt hỏng vỡ như vừa rồi cũng là lúc chúng ta xem lại những cái chính sách mà xin cho những cái quan điểm khô cứng là không làm được thì cấm.
Cần phải uyển chuyển hơn để mà hướng dẫn người dân làm như thế nào có một cái cách sống an toàn và chủ động.
Bên cạnh những giải pháp về lâu dài, các chuyên gia cho rằng.
Hà Nội phải nhìn nhận vào thực tế việc sử dụng những ngôi nhà cũ, nhà cổ trên địa bàn hiện nay.
Những ngôi nhà cũ cổ không chỉ đang oằn mình chịu sự lão hóa của thời gian mà còn chịu sự cải tạo của chính các chủ nhân ngôi nhà, dẫn đến sự quá tải, biến dạng một cách nhanh chóng.